Xin kính chào quý vị và các đồng chí đã đến thời lượng dành cho bản tin 113 online cập nhật.
Theo bản tin của Bộ Y tế về tình hình dịch bệnh COVID-19 tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 4 tháng 6.
Việt Nam có 80 ca mắc mới từ bệnh nhân số 8116 đến 8.
Ghi nhận ở trong nước tại Bắc Giang 44 ca, Bắc Ninh 23 ca, Thành phố Hồ Chí Minh 11 ca, Hà Nội 2 ca.
Như vậy, tính từ 12 giờ ngày 4 tháng 6, Việt Nam có tổng cộng là 6.657 ca được ghi nhận trong nước.
Và 1.538 ca nhập cảnh. Số lượng ca mắc mới tính từ ngày 27 tháng 4 đến nay là 5.087 ca.
Về tình hình dịch bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh, tính đến thời điểm này đã có 7 bệnh viện trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Phải phong tỏa hoặc là tạm ngừng hoạt động một phần do có liên quan tới các trường hợp mắc COVID-19 mới phát hiện trong đợt dịch này.
Hiện có hai bệnh viện tạm thời phong tỏa toàn bộ do phát hiện nhân viên mắc COVID-19 là bệnh viện quận Tân Phú, hai nhân viên.
Bệnh viện Đa khoa Nam Sài Gòn một nhân viên.
Năm bệnh viện khác đã tạm ngừng hoạt động khám bệnh ngoại trú cho người có bệnh dương tính với virus SARS CoV 2.
Trước đó có đến khám tại bệnh viện này gồm Bệnh viện quận Bình Thạnh, Bệnh viện Phụ sản Mê Công, Bệnh viện Tâm thần cơ sở Lê Minh Xuân và Bệnh viện quận Gò Vấp.
Sáng ngày 4 tháng 6, thành phố Hồ Chí Minh cũng đã ghi nhận 2 ca nghi nhiễm mới tại bệnh viện FV và một trường hợp bệnh nhân từng đi khám tại bệnh viện Đức Khang, thành phố Thủ Đức.
Tỉnh Bắc Giang và các lực lượng hỗ trợ tại địa phương này đang gấp rút triển khai lắp đặt thiết bị máy móc, hoàn thành trung tâm hồi sức tích cực ICU có quy mô lớn nhất cả nước.
Trung tâm này sẽ hoàn thành và có thể vận hành vào chiều nay.
Trung tâm hồi sức tích cực ICU đang được tỉnh Bắc Giang triển khai có quy mô 100 giường bệnh.
Tại trung tâm hồi sức tích cực này đã được trang bị nhiều loại máy móc thiết bị hồi sức tích cực hiện đại nhất hiện nay.
Toàn bộ các phòng đặt giường ICU đều đang được sơn sửa lại tránh tình trạng nấm mốc gây ảnh hưởng phổi.
Trang thiết bị ICU với hệ thống oxy trung tâm, hệ thống khử khuẩn, tiệt khuẩn dụng cụ, hệ thống camera theo dõi tại giường.
Đồng thời các chuyên gia của Bệnh viện Bạch Mai cũng sẽ kết hợp với Sở Xây dựng Bắc Giang.
Kết nối nguồn điện và hoàn chỉnh đường điện tại bệnh viện tâm thần.
Vì các giường ICU sử dụng nhiều máy móc cùng lúc nên cần có nguồn điện đủ để đáp ứng.
Đây cũng sẽ là trung tâm hồi sức tích cực có quy mô lớn nhất cả nước.
Và có hệ thống trang thiết bị đồng bộ hiện đại nhất cả nước, có tiến độ thi công nhanh.
Các đơn vị đã huy động hơn 200 người thi công liên tục ngày đêm để có thể hoàn thành trung tâm này sớm hơn dự kiến.
Để trung tâm hồi sức tích cực tại Bắc Giang đi vào hoạt động.
Bộ Y tế cũng đã huy động đội ngũ chuyên gia các bệnh viện hàng đầu về hỗ trợ vận hành trung tâm.
Phục vụ công tác điều trị bệnh nhân COVID-19 của tỉnh Bắc Giang.
Nhân sự dự kiến là khoảng 44 bác sĩ, 88 điều dưỡng và các lực lượng hỗ trợ khác.
Trong khi đó thì lần đầu tiên Việt Nam đã có bản đồ chống dịch COVID-19.
Bản đồ được hình thành dựa trên các dữ liệu bắt buộc phải cập nhật từ cấp xã trở lên.
Và dữ liệu được tập hợp từ nguồn có sẵn.
Ban chỉ đạo phòng chống quốc gia phòng chống Covid vừa ban hành quy định đánh giá mức độ nguy cơ.
Và các biện pháp hành chính tương ứng trong phòng chống dịch covid mười chín.
Có 4 mức độ nguy cơ: bình thường mới, nguy cơ, nguy cơ cao và nguy cơ rất cao.
Được thể hiện tới cấp xã trên bản đồ chống dịch tương ứng với các màu sắc.
Việc Bộ Y tế cụ thể hóa các tiêu chí đánh giá giúp từng địa phương có thể chủ động xác định được nguy cơ.
Và đưa ra các biện pháp đối phó phù hợp.
Bên cạnh đó, Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19 có một bộ phận chuyên đánh giá an toàn.
Cùng giúp sức để đưa ra đánh giá chính xác hơn.
Và dữ liệu được đưa lên bản đồ COVID-19.
Cập nhật trên trang web nguyco.antoancovid.vn.
Và trong đó thì 4 mức nguy cơ bình thường mới.
Nguy cơ, nguy cơ cao và nguy cơ rất cao.
Tương ứng với các màu là xanh, vàng, cam và đỏ.
Thưa quý vị, xét nghiệm real time PCR.
Đang được dùng để chẩn đoán virus SARS-CoV-2.
Là một trong những công cụ cơ bản hiệu quả.
Giúp phát hiện và xác định các ca bệnh.
Góp phần kiểm soát ngăn chặn dịch bệnh.
Phương pháp xét nghiệm gộp mẫu.
Đã đang được áp dụng tại nhiều địa phương.
Là một giải pháp hữu hiệu.
Để giúp tiết kiệm thời gian, tiết kiệm công sức.
Tiết kiệm nguồn lực phục vụ công tác phòng chống dịch bệnh.
Tại Việt Nam, chiến lược xét nghiệm gộp mẫu.
Đã được triển khai từ tháng 8 năm 2000.
Hà Nội là một trong nhiều đơn vị triển khai thành công.
Việc xét nghiệm mẫu gộp 5.
Trở thành vũ khí hữu hiệu chiến đấu đại dịch covid mười chín.
Sáng kiến này đã giúp đẩy nhanh kết quả xét nghiệm.
Giúp ngăn chặn, phòng chống dịch COVID-19 đạt hiệu quả.
Thực ra là Bộ Y tế sẽ tùy theo tình hình.
Có nơi là gộp 5, có nơi gộp 10 ạ.
Thì nó đáp ứng được rất nhanh.
Cái việc mà truy vết đối tượng.
Và đem lại hiệu quả rất là cao.
Nhược điểm của nó là khi mà.
Trong cái mẫu gộp đấy nó có một cái mẫu dương.
Thì lại rất vất vả.
Cái việc quay trở lại để thực hiện việc lấy mẫu.
Tìm những cái mẫu dương đó.
Nhưng hơn hết thì trong cái thời điểm cao điểm như thế này.
Thì cái việc thực hiện gộp mẫu như thế.
Nó sẽ đáp ứng được rất là nhanh.
Cái công tác phòng chống dịch.
Tại Đà Nẵng, trong đợt dịch thứ hai năm.
2020, phương pháp lấy mẫu gộp 5 đã cho thấy lợi ích thiết thực.
Tiết kiệm về chi phí xét nghiệm.
Giảm xuống còn gần 12 tỷ đồng.
Thay vì hơn 55,4 tỷ đồng nếu xét nghiệm mẫu đơn.
trong vòng hai năm
6 ngày, số người được lấy mẫu xét nghiệm là 97.103 người.
Nhờ đó quét được toàn bộ ổ dịch.
Tại bệnh viện Đà Nẵng.
Mở rộng xét nghiệm cho đại diện hộ gia đình.
Sau một tháng, dịch bệnh được khống chế.
Sáng kiến này cũng đã nhận được bằng khen.
Của Thủ tướng Chính phủ.
Đặc biệt Đà Nẵng là rất sáng tạo.
Trước đây các đồng chí là cho gộp 5 mẫu.
Cái đợt năm ngoái.
Cũng rất là sáng tạo.
Bây giờ gộp đến 10 rồi.
Và các đồng chí là làm đến.
Tùy từng trường hợp.
Thì cái này tôi rất hoan nghênh Đà Nẵng.
Và tôi đề nghị Đà Nẵng ấy.
Tiếp tục làm cái này.
Và để thành một cái hướng dẫn.
Nó không phải mang tính lý thuyết pháp quy gì cả.
Nhưng mà nó như một kinh nghiệm từ thực tiễn.
Nhất là nó nhanh.
Nghĩa là anh làm được nhiều mẫu một lúc.
Nhanh ở đây là làm được nhiều mẫu một lúc.
Cái thứ hai là.
Trong cái chống dịch mà chúng ta.
Làm được nhiều thì khi chúng ta phát hiện được.
cái thứ ba là
Với ca dương tính.
Cái thứ ba là.
Tiết kiệm được các cái vật tư.
Bởi vì trong lúc đó rất nhiều mẫu âm.
Ôm chưa?
Thì ông ta không phải làm lại nữa.
Người ta đã làm gộp thì một mẫu thì.
Đáng nhẽ là một mẫu.
Thì ta làm 5 mẫu.
Ra làm 10 mẫu chẳng hạn.
Thì ta không phải làm tiết kiệm sinh phẩm.
Tiết kiệm kinh phí.
Từ việc triển khai thành công ở Đà Nẵng.
Hiện nay việc xét nghiệm gộp mẫu.
Đang được Bắc Giang, Bắc Ninh.
Những điểm nóng của dịch covid.
mười chín học tập triển khai.
Giúp giải tỏa nhanh lượng mẫu chưa xét nghiệm.
Theo kịp tốc độ lấy mẫu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Ba Đình, Hà Nội.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự.
Khởi tố 6 bị can về tội danh.
Gây dối trật tự công cộng.
Cả 6 đối tượng này đều tuổi đời còn rất trẻ.
Thế nhưng chỉ vì ham chơi đua đòi.
Nên đã điều khiển phương tiện với tốc độ cao trên đường.
Và thậm chí đã gây tai nạn nghiêm trọng.
Đây là 5 trong 6 đối tượng.
Của vụ án gây rối trật tự công cộng.
Gồm Lương Quảng Khánh sinh năm 2004.
Nguyễn Anh Vũ sinh năm 2002.
Nguyễn Duy Doanh sinh năm 2003.
Nguyễn Đức Mạnh sinh năm 2003.
Và Đào Quang Tuấn sinh năm 2004.
Đều trú tại huyện Mê Linh, Hà Nội.
Theo báo cáo điều tra.
Khoảng 23 h ngày 22 tháng 2 năm 2021.
Các đối tượng rủ nhau tụ tập.
Tại xã Đại Thịnh, huyện Mê Linh.
Và rủ nhau xuống Hồ Hoàn Kiếm để đi đua xe.
Khoảng 1 giờ 15 ngày 23 tháng 2.
Cả nhóm thấy đoàn đua xe đi.
Với tốc độ cao bấm còi rú ga.
Thì đã nhập vào đoàn đua để thực hiện hành vi.
Khi cả nhóm đi đến đường Độc Lập.
Thì xảy ra vụ tai nạn giao thông.
Giữa xe mô tô do Lương Hiếu Khánh điều khiển.
Với ông Nguyễn Văn Xuân, sinh năm một nghìn.
1959 khiến nạn nhân bị đa chấn thương.
Sau tai nạn, các đối tượng bỏ trốn về địa phương. Em từ Mê Linh em rủ 5 người bạn của em là lên hồ chơi, và trong khi lên hồ em thấy đoàn đua thì là em mới rủ các bạn là nhập vào đoàn để thử cảm giác.
Bọn em đi vận tốc 80 km trên giờ.
Tùy vào từng lúc, có lúc nhanh lúc chậm.
Sau đó bọn em gây ra tai nạn.
Thì gây ra tai nạn thì em bất tỉnh.
Em vào viện luôn.
Sau khi em tỉnh em lên các chú công an làm việc.
Thấy các bạn rủ dê đấy cũng là sai trái rồi ạ.
Bây giờ bọn em cũng.

Và hầu hết các thanh niên này có hoàn cảnh khá đặc biệt.
Không được sự quan tâm, giáo dục từ phía gia đình.
Hoặc có những trường hợp đã bỏ học.
Nên thiếu sự giáo dục quản lý.
Và có những hiểu biết pháp luật còn hạn chế.
Thời gian vừa qua thì cũng có xảy ra rất nhiều các vụ.
Gây rối trật tự công cộng bằng hình thức đua xe.
Cho nên là cũng.
Thường thường là cái lứa tuổi mà vi phạm.
Cái tội gây rối trật tự công cộng này.
Thì thường thường là dưới 18 tuổi.
Cái nhận thức của các.

Em còn rất là hạn chế.
Vào các dịp cuối tuần.
Thứ bảy, chủ nhật các đường phố giờ.
Các giờ đấy là 1, 2 giờ đêm.
Rất là vắng.
Cho nên các hay thường tụ tập.
Và đua xe.
Thứ hai là cảnh báo là lên.
Cần có sự quan tâm của các bậc phụ huynh.
Quan tâm và quản lý giáo dục các cháu.
Không để các cháu có những hành vi.
Tiếp tục vi phạm pháp luật.
Hiện vụ việc đang được xử lý.
Theo đúng quy định của pháp luật.
Tiếp theo sẽ là thông tin.
Về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn.
Đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Tăng Khánh Hoàn.
Sinh năm 1982.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Mỗ Đoạn.
Xã Đại Sơn, huyện Tứ Kỳ, tỉnh Hải Dương.
Về tội giết người.
Còn về tội tàng trữ, vận chuyển, mua.
Bán trái phép.
Hoặc chiếm đoạt chất ma túy.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy.
Công an tỉnh Hải Dương.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng.
Vừ A Cao.
Sinh năm 1980.
Hộ khẩu thường trú tại bản Ôn Ốc.
Xã Mường Lượm, huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Và đối tượng Ngô Văn Đắc.
Sinh năm 1990.
Hộ khẩu thường trú tại thôn 9 xã Hợp Thành.
Huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Phải nhận quyết định truy nã của phòng an ninh điều tra.
Công an tỉnh Hải Dương.
Về tội chế tạo, tàng trữ, vận chuyển.
Sử dụng mua bán trái phép.
Hoặc chiếm đoạt vũ khí quân dụng.
Phương tiện kỹ thuật quân sự.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.

Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin.
Hãy báo ngay cho chúng tôi.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động.
Bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động.
Truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn.
Đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Phối hợp thực hiện.